Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong đêm nay và ngày mai, Bắc Bộ quay trở lại chịu tác động của khối khí lạnh suy yếu.
Vào vùng áp thấp nóng phía Tây.
Khối khí lạnh suy yếu với những luồng ẩm do gió đông nam thổi vào đất liền.
Sẽ tác động đến khu vực ven biển phía đông. Các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình và Nam Định.
Trong khoảng thời gian đêm và sáng khiến khu vực này nhiều mây, có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
Trong khi đó, sang đến ngày mai, vùng áp thấp phía Tây sẽ chiếm ưu thế hơn, vì thế Bắc Bộ sẽ chuyển nắng.
Trong đó tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ có nắng sớm và cường độ nắng tăng dần.
Chiều mai ở đây nhiệt độ sẽ phổ biến từ 28 đến 31 độ, một số nơi nhiệt độ cao trên 31 độ.
Còn ở phía Đông Bắc Bộ có nắng muộn hơn, nhiệt độ phổ biến từ 27 đến 30 độ.
Trong khi vùng ven biển nhiệt độ chỉ từ 25 đến 27 độ.
Ở miền Trung sang ngày mai, vùng thấp phía Tây tiếp tục hoạt động mạnh hơn.
Hiệu ứng gió phơn cũng rõ và mạnh hơn.
Vì thế ngày mai cả một dọc từ Thanh Hóa trở vào cho tới Bình Thuận trời nắng sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai sẽ đạt ngưỡng 31 ba mươi bốn độ.
Trong đó các huyện vùng núi phía Tây từ khu vực Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ xảy ra nắng nóng với mức nhiệt độ cao 35 ba mươi bảy độ.
Còn ở phía Nam trong đêm nay ở Tây Nguyên và Nam Bộ không mưa, ngày mai trời nắng sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên giao động trong khoảng 31 ba mươi bốn độ.
Có những điểm xảy ra nắng nóng cục bộ với nhiệt độ cao 35 ba mươi sáu độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ nắng diện rộng với mức nhiệt cao 35 ba mươi bảy độ.
Tiếp tục duy trì ở khu vực miền đông của Nam Bộ.
Còn ở miền Tây Nam Bộ, nhiệt độ giao động từ 32 đến 35 độ.
Trên biển ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, gió Nam đến Đông Nam mạnh cấp 5.
Chiều và tối có lúc cấp 6.
Khu vực Bắc và giữa của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió cũng chuyển hướng nam đến đông nam mạnh ở mức cấp 4, cấp 5.
Trong khi ở khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc ở mức cấp 4.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.